Không khí vui Tết Trung thu cũng đã tới với các bạn nhỏ tại Lai Châu.
Khi mới đây, Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Lai Châu phối hợp với huyện đoàn Mường Tè.
Tổ chức chương trình Trung thu cho em tại xã biên giới Pa Ủ.
Đây là chương trình được tổ chức hàng năm với những món quà ý nghĩa.
Động viên các em học sinh vùng biên nỗ lực vươn lên trong học tập.
Với nhiều em học sinh tại xã biên giới Pa Ủ.
Đây có lẽ là lần đầu tiên các em có một cái Tết Trung thu đầy đủ theo đúng nghĩa.

Là to lớn đối với các cháu và cũng là cái để huy động thu hút các cháu là đến trường, đến lớp.
Một cách chuyên cần hơn trong những năm và những tháng tiếp theo.
Tết Trung thu năm nay, được sự đồng hành của các nhà tài trợ.
Tại đêm hội đã có 60 suất quà, mỗi suất trị giá 200.000 đồng được trao cho các em học sinh.
Cùng với đó là nhiều đồ dùng vật dụng khác được trao cho ba đơn vị trường mầm non.
Tiểu học và trung học cơ sở xã Pa Ủ.
Có thể nói là Lai Châu là một trong những vùng núi phía Bắc.
có rất là nhiều những cái trường mầm non tiểu học và trung học cơ sở xã pa u
Khu vực mà các em nhỏ rất là khó khăn.
Ở đây thì bản thân chúng tôi cũng là một cái đơn vị thường xuyên hoạt động.
Trong các lĩnh vực liên quan đến thiện nguyện.
Kêu gọi các nhà đồng hành cùng tham gia các chương trình.
Chúng tôi rất là mong muốn là ở đây là tất cả ở đây là các gia đình.
Các hộ gia đình cũng như các em nhỏ sẽ bớt những cái khó khăn hơn.
Điều kiện về vật chất nó cũng sẽ thay đổi.
Để làm sao chúng ta có thêm nhiều cái cơ hội tiếp cận với tất cả.
Thị trường mà có những cái nền văn minh nó hơn.
Và cũng cái điều kiện về cơ sở vật chất nó tốt hơn.
Ngày hội trăng rằm sớm nơi dẻo cao biên giới mặc dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng niềm vui của con trẻ nơi đây đã trọn vẹn hơn những mùa trăng trước.
Đây chính là một ký ức đẹp sẽ còn đọng mãi trong lòng các em.